Trong khi chờ gói hỗ trợ của chính phủ, thành phố Đà Nẵng chủ động trích quỹ vì người nghèo.
Áp dụng quỹ bảo hiểm thất nghiệp để hỗ trợ khẩn cấp cho người bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 vượt qua khó khăn.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hướng dẫn các địa phương chủ động triển khai, rà soát và hỗ trợ kịp thời các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Có nguy cơ thiếu lương thực, yêu cầu các địa phương chủ động nguồn lực tại chỗ, triển khai hỗ trợ kịp thời cho các thành viên hộ gia đình.
Từ quỹ vì người nghèo.
Thành phố đã dành hơn 2 tỷ đồng hỗ trợ hơn 4.600 hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ chính sách hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời kiểm tra và ra quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp hàng tháng cho hơn 2.400 người.